Tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ubnd tỉnh phối hợp với công ty cổ phần ô tô Trường Hải Thaco.
Tổ chức công bố điều chỉnh quy hoạch khu kinh tế mở Chu Lai.
Và kỷ niệm 15 năm Thaco Chu Lai.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Tại buổi lễ, các đại biểu nghe đại diện Bộ Xây dựng công bố quyết định số 177.
Ngày 13 tháng 12 năm 2018 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế mở Chu Lai.
Tỉnh Quảng Nam đến năm 2035, tầm nhìn đến năm 2050.
Đồng thời nghe lãnh đạo Thaco báo cáo những thành tựu của Thaco Chu Lai.
đạt được trong trạng đường mười năm năm qua hai nghìn ba hai nghìn mười tám
Phát biểu tại buổi lễ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ niềm vui, ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả đạt được của khu kinh tế mới Chu Lai và Thaco Chu Lai trong 15 năm qua. Vai trò của Chu Lai, của Thaco Chu Lai với tỉnh Quảng Nam rất lớn. Từ năm 2015 đến nay, không những cung cấp những sản phẩm tốt cho thị trường, mà Thaco Chu Lai đã đóng góp trên 70.000 tỷ, chiếm 50% tổng thu ngân sách của tỉnh Quảng Nam, cũng như nhiều công trình an sinh xã hội lớn mà liên tục trong 15 năm qua Thaco Chu Lai đã đóng góp.
Tuy nhiên, theo Thủ tướng, những kết quả mà khu kinh tế mới Chu Lai và Thaco đạt được.
Đó mới chỉ là những kết quả bước đầu.
Hiện hệ thống kết cấu hạ tầng chưa hoàn thiện, chưa có tập đoàn lớn, diện tích đất trống còn nhiều.
Do vậy, thời gian tới, tỉnh Quảng Nam và Thaco cần phải khắc phục những tồn tại bất cập.

phát biểu tại buổi lễ thủ tướng nguyễn xuân phúc bày tỏ niềm vui ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được của khu kinh tế mới chu lai và thao cô chu lai trong mười năm năm qua
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ cắt băng khánh thành và chính thức đưa nút giao thông vòng xuyến hai tầng Chu Lai nằm trên quốc lộ 1A vào sử dụng, tạo thuận lợi cho việc đi lại, thúc đẩy kinh tế phát triển và bảo đảm an toàn giao thông.
Đây là công trình do Thaco làm chủ đầu tư với số tiền hơn 600 tỷ đồng. Sau khi xây dựng xong, Thaco đã trao tặng cho tỉnh Quảng Nam để phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.